Theo thông tư số 01 được Bộ Công an ban hành năm 2016 quy định cụ thể 5 trường hợp mà cảnh sát giao thông được dừng xe kiểm tra.
Mới đây, Bộ Công an đã đưa ra dự thảo thông tư mới, trong đó quy định chỉ còn 4 trường hợp mà cảnh sát giao thông được dừng xe kiểm tra.
Dự thảo này sẽ được đưa ra lấy ý kiến đóng góp của nhân dân tới ngày 2 tháng 12 năm 2020.
Cụ thể, việc dừng xe khi tuần tra kiểm soát của cảnh sát giao thông phải thuộc 4 trường hợp sau.
Một. Trực tiếp phát hiện hoặc thông qua phương tiện, thiết bị kỹ thuật phát hiện ghi thu được các hành vi vi phạm. 2.
Thực hiện mệnh lệnh, kế hoạch tổng kiểm soát phương tiện, kế hoạch phương án tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Có văn bản đề nghị của thủ trưởng, phó thủ trưởng cơ quan điều tra hoặc của cơ quan chức năng liên quan về dừng phương tiện để kiểm soát.
Phục vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Văn bản đề nghị phải ghi cụ thể thời gian, tuyến đường, phương tiện dừng, lực lượng tham gia phối hợp.
Tin báo phản ánh, tố giác của tổ chức cá nhân về hành vi vi phạm pháp luật của người và phương tiện tham gia giao thông.